Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây nên.
Bệnh hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và vaccine phòng bệnh.
Vào tối ngày hôm qua, Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hai bệnh nhân Trung Quốc.
Xuất phát từ điểm nóng vùng dịch viêm phổi cấp và đã có kết quả dương tính với bệnh viêm phổi cấp do chủng virus corona.
Ông Ly Dinh, 66 tuổi, từ Vũ Sương, Vũ Hán, Hồ Bắc Trung Quốc đến Hà Nội cùng vợ.
Cư trú tại Hà Nội, sau đó di chuyển vào Nha Trang.
Từ Nha Trang, bệnh nhân cùng vợ và con trai đi tàu hỏa vào thành phố Hồ Chí Minh và sau đó đi taxi về Long An.
Vào ngày 17 tháng 1, ông Li Jing bị sốt, có tự mua thuốc uống nhưng không khỏi.
Cho đến ngày 20 tháng 1, người con trai 28 tuổi cũng đã bị sốt, tự mua thuốc uống nhưng không khỏi.
Cho đến ngày 22 tháng 1 thì cả hai người tới bệnh viện huyện.
Bình Chánh khám bệnh thì được tư vấn tới bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm.
Bệnh nhân khám bệnh tại bệnh viện Chợ Rẫy thì được theo dõi nghi ngờ.
Hiện tại các sân bay đã tăng cường công tác giám sát, chuẩn bị sẵn sàng lực lượng và thiết bị.
Để kiểm tra phòng chống dịch bệnh.
Vào ngày 23 tháng 1, lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm đã trực tiếp chỉ đạo kiểm tra công tác phòng dịch.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Tại ga quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất bố trí hai máy đo thân nhiệt.
Ở hai cánh hành khách vào nhà ga.
Kiểm soát toàn bộ danh sách tất cả các hành khách quốc tế nhập cảnh vào Tân Sơn Nhất.
Toàn bộ khách quốc tế nhập cảnh vào Việt Nam đều phải đi qua máy đo thân nhiệt.
Và kiểm tra các dấu hiệu lâm sàng.
Để phát hiện sớm nhất những trường hợp nghi ngờ theo tiêu chuẩn giám sát của Bộ Y tế.
Đồng thời tăng cường truyền thông qua các màn hình ở sân bay.
Phát tờ rơi cho các hành khách đi và đến từ vùng dịch.
Riêng các máy bay đến từ thành phố Vũ Hán được bố trí riêng ống lồng cố định.
Có lối đi riêng biệt.
Nhằm hạn chế sự tiếp xúc của những hành khách này.
Đối với những hành khách đến từ nơi khác.
Khi phát hiện dấu hiệu nghi ngờ trường hợp viêm phổi cấp.
Biểu hiện ho, khó thở, mệt mỏi.
Hành khách sẽ được mời vào khu vực khám lâm sàng sơ bộ.
Nếu như phát hiện trường hợp nhiễm viêm phổi cấp.
Sẽ kích hoạt quy trình cách ly.
Và vận chuyển đến các bệnh viện trong thành phố được chỉ định.
Để cách ly một cách sớm nhất.
Để phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây nên.
Cục Hàng không Việt Nam quyết định.
Hủy toàn bộ các phép bay đã cấp.
Và không cấp phép bay mới tới thành phố Vũ Hán của Trung Quốc.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu.
Phòng vận tải hàng không triển khai thủ tục.
Hủy toàn bộ các phép bay đã cấp.
Và không cấp phép bay mới cho các hãng hàng không Việt Nam và nước ngoài.
Khai thác các chuyến bay thường lệ, không thường lệ.
Giữa các điểm tại Việt Nam và thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Công văn cũng nêu rõ.
Các hãng hàng không được yêu cầu chủ động liên lạc.
Với các cơ quan chức năng của cảng hàng không quốc tế Thiên Hà, Vũ Hán.
Để xây dựng các phương án giải tỏa khách đã mua vé trên các chuyến bay bị hủy.
Các cảng vụ hàng không khu vực.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam được yêu cầu bố trí nhân lực.
Để phối hợp với cơ quan kiểm dịch y tế.
Tại các điểm đặt máy đo thân nhiệt.
Để kịp thời theo dõi, phát hiện, cách ly y tế.
Quản lý chặt chẽ các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ bệnh.
Chuyển sang những thông tin khác.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa yêu cầu lực lượng cảnh.
Toàn quốc huy động tối đa lực lượng.
Để kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Việc xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển ô tô và mô tô.
Trên tất cả các tuyến giao thông.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
Nhất là trong 7 ngày nghỉ Tết.
Theo đó, Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an.
Các đơn vị địa phương tiếp tục tập trung chỉ đạo.
Với tinh thần cao nhất.
Đảm bảo tối đa lực lượng phương tiện để thực hiện.
Các phòng cảnh sát giao thông tham mưu.
Cho giám đốc công an tỉnh, thành phố.
Huy động lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự.
Công an cơ sở để tiến hành thường xuyên.
Liên tục kiểm soát và xử lý.
Các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trên các tuyến giao thông đối với người điều khiển.
Ô tô và mô tô cả trong các ngày Tết.
Không để việc kiểm soát và xử lý.
Bị trùng xuống.
Thực hiện Nghị định 100/2019 NDCP.
Của chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã triển khai tổ chức kiểm tra, xử lý.
Nghiêm các hành vi vi phạm.
Sau hơn 20 ngày thực hiện đã có nhiều.
Chuyển biến tích cực trong ý thức của người tham gia giao thông.
Đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Thái Nguyên đang thực hiện.
Nhiệm vụ kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Tại đường Bắc Cạn, thành phố Thái Nguyên.
Sau hơn 30 phút.
Kiểm tra nồng độ cồn gần 50 lái xe.
Kết quả không có trường hợp nào.
Vi phạm về nồng độ cồn.
Đó là những tín hiệu tích cực trong ý thức.
Của người tham gia giao thông, đồng thời.
Cũng cho thấy tính hiệu lực hiệu quả.
Của Nghị định 100 khi áp dụng vào cuộc sống.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020. Qua quá trình xử lý thì vi phạm đối với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn thì thấy rằng là cái hiệu quả thứ nhất là cái tính răn đe.
Ảnh hưởng của cái nghị định này đối với cái hành vi vi phạm này là rất rõ ràng.
Và cái xử lý nghiêm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng làm cho người vi phạm.
Làm cho người dân.
Và đặc biệt là những người mà trước đây có vi phạm về nồng độ cồn này.
Cũng giảm bớt.
Tuy nhiên trước đó, từ ngày 1 tháng 1.
Đến ngày 20 tháng 1 năm hai nghìn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Đã phát hiện, lập biên bản.
Xử phạt 73 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tước giấy phép lái xe.
Tạm giữ phương tiện 73 trường hợp.
Phạt tiền trên 470 triệu đồng.
Qua công tác tuyên truyền và xử lý vi phạm.
theo nghị định một trăm linh
Ý thức của người tham gia giao thông đã có chuyển biến tích cực.
Nhất là đối với các hành vi.
Vượt đèn đỏ, điều khiển xe mà trong hơi thở.
Có nồng độ cồn.
Quá trình thực hiện thì đối với.
Người dân thì các.
Tổ chức cá nhân cũng.
Tương đối chấp hành các quy định pháp luật.
Do nhận thức của người.
Dân được chuyển đổi.
Quá trình thực hiện chúng tôi.
Có triển khai.
Tuyên truyền qua các hình thức.
Thông báo trên.
Các phương tiện thông tin đại chúng cũng như là.
Các cái quy định của Nghị định 100.
Luật phòng chống.
Tác hại của rượu bia.
Tại trụ sở đơn vị.
Và quá trình tuần tra kiểm soát.
Chúng tôi xử lý, chúng tôi cũng có tuyên truyền.
Nên cái chuyển biến.
Trong cái ý thức chấp hành đối với.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Là rất tốt.
Theo Công an tỉnh Thái Nguyên, đến thời điểm hiện tại.
Số vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Đã giảm so với cùng kỳ năm trước.
Vào chiều ngày hôm qua tại trụ sở Công an tp Hcm.
Đã diễn ra lễ khen thưởng.
Cho lực lượng công an.
Đã điều tra nhanh chóng.
Và bắt giữ được nghi can.
Trong vụ cháy nhà tại quận 9.
Khiến 5 người tử vong.
Trong gia đình.
Vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào những ngày cận Tết.
Đang khiến cho dư luận quan tâm.
Tại buổi khen thưởng.
Công an tp Hồ Chí Minh đã nói về manh mối.
Để phát hiện đối tượng phóng hỏa gia đình tại quận 9.
Đại tá Trang.
Thành, trưởng công an quận 9 tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vụ cháy nhà dân tại số năm trăm.
Trên 22 F đường Đỗ Xuân Hợp.
Khu phố 6, phường Phước Long B.
Là vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
Và do có tính chất nghiêm trọng đó.
Nên giám đốc công an thành phố.
Đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố phối hợp với công an.
Quận 9 và các đơn vị liên quan.
Khẩn trương điều tra, xác minh.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Qua điều tra xác minh và bằng các biện pháp.
Nghiệp vụ đã nhận định.
Đây không đơn thuần là cháy do sự cố trong.
Sinh hoạt mà có dấu hiệu của tội phạm.
Trên cơ sở mà rà soát.
Từ rất nhiều nguồn cũng như.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì vào chiều ngày hôm qua.
Công an quận 9 cũng đã phát hiện.
Nổi lên một cái đối tượng.
Có nhiều nghi vấn nhất.
Xâu chuỗi lại nhiều sự kiện.
Thì cho thấy rằng đây là một cái đối tượng.
Có khả năng nhiều nhất.
Có liên quan đến cái vụ án này.
Đó là cái đối tượng.
Nguyễn Hữu Phước sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú.
Tại 567/22A Đỗ Xuân Hợp.
Khu phố 6, phường Phước Long B.
Đối tượng Phước là cái người hàng xóm.
Ở ngay sát bên.
Nhà của bà Huệ.
Và có thể nói là hai nhà này sinh sống.
Hàng xóm láng giềng với nhau cách đây cũng đã hơn 20 năm.
Vừa đấu tranh bằng những.
Cái chứng cứ cụ thể và xác đáng.
Thì đến khoảng.
Tối ngày hôm qua.
Với sự hỗ trợ của các phòng nghiệp vụ.
BC01, BC02 công an thành phố.
Thì đối tượng Nguyễn Phước.
Đã khai nhận.
Chính là người.
Đã gây ra cái vụ cháy này.
Với cái động cơ đó là trả thù.
Sáu đơn vị tham gia điều tra và.
Phá án siêu tốc gồm công an quận 9.
Phòng Kỹ thuật Hình sự, Cục Kỹ thuật Hình sự.
Phòng cảnh sát hình sự.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Và phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã được Bộ Công an, Ubnd.
Dân tp hcm.
trao tặng bằng khen đối tượng nguyễn hữu phước đã khai nhận
Đợt khen này cũng nằm trong kế hoạch thi đua khen thưởng.
Phòng chống tội phạm dịp Tết Nguyên đán.
canh tí hai nghìn hai mươi
Của Bộ Công an đề ra.
Tại Bắc Giang cũng vừa xảy ra một vụ.
Phóng hỏa đốt nhà, công an huyện Tân Yên.
Tỉnh Bắc Giang cho biết là đang tạm giữ đối tượng.
Hoàng Văn Tùng, 44 tuổi để điều tra.
Và đây là đối tượng đã có hành vi.
Mang xăng đến đốt nhà bố vợ.
Theo thông tin ban đầu vào chiều.
Ngày 22 tháng 1, Tùng mang một.
Can xăng 20 lít đến nhà bố vợ.
Là ông Vi Văn Sự ở xã Phúc Hòa.
Huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, rồi châm lửa đốt.
Vụ việc đã khiến ông Sự và Vi Thị Liên.
Là vợ của Tùng bị bỏng nhẹ.
Riêng Tùng bị bỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do.
Tùng bị chị Liên yêu cầu ly hôn.
Nếu kéo không được, đối tượng đã mang xăng.
Đến nhà bố mẹ vợ để phóng hỏa.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Cơ động.
Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã bàn giao 4 đối tượng cả nam.
Nữ có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cho công an thành phố Buôn Ma Thuột xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó, trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được tin báo từ người dân.
Nên đã tiến hành kiểm tra một ngôi nhà.
Ở hẻm 6 đường Cao Đạt.
Phường Tân Lập. Tại đây tổ công tác.
Đã bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi.
Tiêm trích chất ma túy.
Bốn đối tượng gồm Trần Minh Trương, 45 tuổi.
Vũ Lê Thanh Thủy, 32 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trần Anh Tuấn, 25 tuổi, trú tại huyện.
Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Và Nguyễn Mạnh Quân, 31 tuổi, trú tại huyện.
Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Cả bốn đối tượng này đều đã có tiền án tiền sự.
Và nghiện ma túy từ nhiều năm nay.
Bước đầu công an đã làm rõ.
Ngôi nhà này do Trương thuê ở trọ.
Và bốn đối tượng thường xuyên tụ tập về đây.
Để sử dụng ma túy. Kiểm tra trong ngôi nhà.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ hàng trăm.
Bơm kim tiêm đã qua sử dụng.
Sau khi đưa vào bệnh viện thành phố.
Buôn Ma Thuột xét nghiệm thì cả bốn đối tượng.
Đều dương tính với chất ma túy.
Trong ngày 21 tháng 1, Công an thành phố Hưng Yên.
Công an huyện Tiên Lữ.
Đã liên tiếp phát hiện bắt giữ hai vụ.
Buôn bán tàng trữ trái phép các loại pháo nổ.
Vào tối ngày 21 tháng 1 tại khu vực.
Cầu An Tảo, đường Lê Văn Lương.
Thành phố Hưng Yên, tổ công tác công an.
Thành phố Hưng Yên đã bắt quả tang.
Trần Văn Nam sinh năm 1992.
Ở xã Đào Dương, huyện Ân Thi.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Thu giữ tại chỗ 10 hộp pháo.
Có trọng lượng hơn 14 kg.
Qua đấu tranh, Nam khai nhận đã mua.
Số pháo trên tại Lạng Sơn.
Và mục đích mang về để sử dụng.
cùng ngày đối tượng nguyễn hải đoàn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Ở xã Liên Khê, huyện Khói Châu.
Đã bị công an huyện Tiên Lữ.
Phát hiện bắt quả tang khi đang vận chuyển.
Bánh pháo nổ có trọng lượng hơn 7 kg.
Hải khai nhận mua số pháo trên.
Với giá 4 triệu đồng của một đối tượng.
Ở huyện Khói Châu.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay đã là ngày 30 Tết.
Và việc đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Vui Tết đón xuân Canh Tý.
Đã được lực lượng công an thành phố lên kế hoạch.
Từ rất sớm và triển khai quyết liệt đồng bộ.
Cho đến thời điểm này thì tại các địa bàn.
Trọng điểm tình hình an ninh trật tự.
Vẫn đang được giữ vững ổn định.
Tất cả đã sẵn sàng để nhân dân đón một năm mới trong bình yên.
Và tuyệt đối an toàn.
Những ngày cuối năm Kỷ Hợi.
Khi người người chuẩn bị.
Cho Tết Canh Tý hai nghìn.
Thì lực lượng cảnh sát ma túy.
Công an quận Hải Châu.
Thực hiện mệnh lệnh của giám đốc công an thành phố.
Vẫn miệt mài trên từng cây số.
Dốc toàn lực để triệt phá thành công.
Vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Thị Hân.
mươi tuổi, chú thành phố Hà Nội.
Phát hiện gần 800 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong phòng trọ.
Trên đường Trưng Nữ Vương.
Viên ma túy tổng hợp này.
Mà nếu công an quận Hải Châu.
Nó lột ra các quán bar vũ trường.
Thì biết bao nhiêu cái hệ lụy.
Thành phố. Nó tăng.
Sẽ tăng cái công nghiệp và.
Số đối tượng mà.
Nghiên cứu mà sử dụng nữa.
Thì hai cái này chặn lại.
Thì cái hệ lụy nó sẽ ảnh hưởng đến vấn đề trật tự xã hội.
Bên cạnh công tác đấu tranh trực tiếp.
Với các loại tội phạm.
Công an thành phố còn chỉ đạo công an.
Khắp các đơn vị địa phương.
Tăng cường quản lý địa bàn.
Gọi hỏi, săn đe các đối tượng hình sự nổi cộm.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát 113 thường trực chiến đấu.
Theo kế hoạch chỉ đạo của giám đốc công an thành phố.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Để phòng ngừa các loại tội phạm.
Riêng tại các khu vui chơi giải trí.
Nơi dự báo sẽ tập trung đông người dân.
Cũng được công an thành phố bố trí.
Nhiều tổ công tác công khai.
mật phục để bảo vệ cho người dân.
Du xuân an toàn.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động.
Đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Của công an của thành phố.
Nhằm kịp thời phát hiện.
Xử lý các loại tội phạm cướp.
Cướp giật, các hành vi vi phạm.
Pháp luật khác như gây rối trật tự công cộng.
Và các hành vi vi phạm.
Về luật giao thông.
Hiện nay toàn bộ 100% quân số của Công an thành phố Đà Nẵng.
Đều tham gia ứng trực.
Sẵn sàng chiến đấu khi có yêu cầu.
Nhằm thực hiện tốt công tác giữ gìn.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Song song với các biện pháp đồng bộ.
Và cụ thể đang được.
Lực lượng công an triển khai.
Thì rất cần mỗi người dân.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức chấp hành pháp luật.
Để đón một cái Tết thật an bình, hạnh phúc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Ngần.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Doãn Thượng.
Xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo chấm.
Ở đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tiên Lữ.
tỉnh Hưng Yên là đối tượng Đào Văn Huỳnh.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Khai.
Xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ.
Tỉnh Hưng Yên, cao 1m57.
Lông mày ngang, mắt híp, sống mũi thẳng.
Dái tai trúc khi nói.
Miệng hơi méo.
Còn có đối tượng Phạm Thị Thu Hương.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại 174 B đường Điện Biên.
phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên, bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên ra quyết định truy nã.
Về hai tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm.
Sau đuôi lông mày phải.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.